Hôm nay mùng 8 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào đang có chuyến thăm và tham dự các hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua và đề nghị trong thời gian tới, Quốc hội hai.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua và đề nghị trong thời gian qua